Tỉnh Thừa Thiên Huế. Được thì thôi. Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, ở khu vực ngã ba quốc lộ 11B nối vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng chức năng đang tiến hành phong tỏa và một số xe chuyên dụng.
Xử lý khắc phục công tác sạt lở cũng được huy động đến hiện trường.
Hiện tại, số lượng những người mất tích đang được các cơ quan chức năng xác minh.
Và cố gắng liên lạc.
Do khu vực vào nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba không có sóng điện thoại.
Nên quân khu 4 đã điều xe thông tin chuyên dụng phục vụ cho công tác liên lạc.
Tìm kiếm những công nhân cùng đoàn công tác của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đi vào hiện trường của nhà máy thủy điện trong chiều tối ngày 12 tháng 10.
Đến 17 h ngày 13 tháng 10, ban chỉ huy tiền phương đặt tại trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Phong Xuân chưa xác nhận cụ thể về số người thương vong tại đây.
Theo công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 13 tháng 10, yêu cầu các lực lượng chức năng.
Khẩn trương tìm kiếm cán bộ chiến sĩ trong đoàn đi cứu hộ cứu nạn.
Và người của công trường thủy điện bị vùi lấp.
Ban chỉ huy sở Tiền Phương đang triển khai các phương án để tiếp cận mục tiêu.
Đó là tuyến đường bộ theo đường 71 đang huy động xe cơ giới, lực lượng công binh.
Để khắc phục các điểm lụt lở, mở đường vào vị trí cứu hộ.
Tuyến đường thủy đi từ thủy điện Hương Điền sử dụng hai xuồng cao tốc.
Đồng thời đang nghiên cứu phương án sử dụng thêm máy bay trực thăng để khảo sát và cứu hộ.
Lực lượng chức năng đã huy động 7 xe đào múc, 2 xe ủi, 3 xe cứu thương.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia.
Ban chỉ huy tiền phương đề nghị Chính phủ, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Hỗ trợ địa phương một xe cứu hộ đa năng, một xuồng cao tốc công suất hơn 4.500 cv.
Máy phát có đèn pha 10 chiếc, 30 phao bè, 10 máy cắt thủy lực, 20 máy cưa cầm tay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc này.
Tin bão khẩn cấp.
Cơn bão số 7, vào hồi 16 giờ chiều ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km một giờ.
Giật cấp 12, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 16 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng ven biển các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16,5 đến 21 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng.
Nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Tại các tỉnh miền Trung, mưa lũ vẫn tiếp tục gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Bên cạnh công tác tìm kiếm người mất tích, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Các địa phương cũng đang triển khai công tác ứng phó với bão số 7 nhằm giảm thiểu thiệt hại.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lũ đã làm cho 8 người chết, 5 người mất tích và 3 người bị thương.
Mưa lớn tiếp diễn đã khiến mực nước trên các sông đều lên.
Nhanh gây ngập lụt nặng trở lại tại các huyện Hải Lăng, Triệu Phong.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Nam, do ảnh hưởng của bão và mưa lớn những ngày qua.
Đã làm 9 người chết và 2 người mất tích.
Hiện nước đã rút bớt, tỉnh Quảng Nam đang tập trung tìm kiếm người mất tích.
Hiện trên địa bàn Đà Nẵng, Quảng Nam có hàng chục điểm sạt lở gây tắc đường hoàn toàn.
Hai điểm ngập nước phải phân luồng không thể lưu thông.
5 điểm sạt lở ta luy âm và hơn 3.000 rãnh dọc bị sói, sạt trôi hoàn toàn.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã có 6 người thiệt mạng, 3 người mất tích và 7 người bị thương.
Mưa lũ trên địa bàn đã làm một nhà bị sập, 10 nhà hư hỏng và 84.963 nhà bị ngập lụt.
Hàng trăm hecta hoa màu, cây ăn quả bị hư hại.
Để tập trung khắc phục hậu quả lũ lụt và chủ động ứng phó, hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế thống nhất tạm hoãn Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh.
lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong khi đó, để ứng phó với bão số 7, trước khi bão đổ bộ, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã lên kế hoạch di rời 149 hộ với hơn 1.600 nhân khẩu vùng ven biển đến nơi an toàn.
hoàn thành trước mười h ngày mười bốn tháng mười
Đồng thời, tập trung kêu gọi các phương tiện đánh bắt ngoài biển về bờ tránh trú bão.
Huyện Diễn Châu cũng đang tích cực lên các phương án ứng phó với cơn bão số 7.
Tính đến 12 giờ trưa nay, Thanh Hóa đã kêu gọi 6.745 phương tiện với 24.535 lao động.
Vào các nơi tránh trú bão an toàn.
Còn 466 phương tiện với 2.081 lao động đang hoạt động ở các vùng biển khác cũng đã nhận được thông tin.
Về cơn bão và đang tìm về nơi tránh trú bão, cũng như thường xuyên giữ liên lạc với gia đình và chính quyền địa phương.
Trong cơn lũ dữ, bên cạnh công tác di rời người dân, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an còn có việc làm đầy ý nghĩa và đậm tính nhân văn, và trên hết là vì nhân dân phục vụ.
Những bữa ăn cho người dân tránh lũ, những chuyến hàng cứu trợ lương thực thực phẩm cho người dân.
Đang sống trong các vùng ngập lũ đã thể hiện tinh thần và trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an.
Đối với người dân trong cơn hoạn nạn, ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
6 giờ 45 phút ngày 13 tháng 10 năm 2020, trong cơn mưa lớn, các cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh.
Đã chuẩn bị hoàn tất bữa ăn sáng cho khoảng 50 người dân đang tránh lũ tại đây.
Đã 3 ngày qua, kể từ khi được bố trí vào tránh lũ tại trại tạm giam công an tỉnh.
Ngày nào họ cũng được cán bộ chiến sĩ trại tạm giam Công an Quảng Trị phục vụ 3 bữa ăn trong ngày. Đây là những việc mà thiết thực để giúp cho người dân để có cái vượt qua những lúc khó khăn nhất.
Sau khi nhận được yêu cầu hỗ trợ từ phía chính quyền địa phương cũng như được sự đồng ý của lãnh đạo công an tỉnh.
Ban giám thị trại tạm giam đã bố trí cho khoảng trên 50 người.
Chủ yếu là người già và trẻ nhỏ vào tránh lũ tại chỗ ở tập thể của cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời, giao trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ phục vụ các suất ăn hàng ngày cho người dân đang tạm trú tại đây.
Trong em là nước lên đến nóc nhà, nhờ các anh công an đưa đến đây nhà và cho ở chỗ ở rất tốt và cho các em ăn những bữa ăn đầy đủ.
Còn đây là hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an Quảng Trị đang vận chuyển các loại nhu yếu phẩm cho người dân.
Đang sống trong các vùng ngập lũ.
Do bị dòng nước lũ chia cắt nên lực lượng công an phải vận chuyển hàng hóa bằng xe ô tô đến địa điểm tập kết.
Sau đó trung chuyển sang đò và cano để trao tận tay cho người dân.
Lực lượng công an huyện chúng tôi đã ứng trực 100% quân số.
Huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ, điều động tối đa lực lượng cano và phương tiện để hỗ trợ cứu dân.
Những lúc mà nước lên thì tập trung để cứu dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Khi nước dâng cao và.
Kéo dài ngày thì chúng tôi tổ chức lực lượng cứu hộ và cứu đói cho nhân dân.
Trong các ngày qua, ngoài việc là chúng tôi đã tổ chức ứng cứu 11 trường hợp nhân dân bị ốm đau.
Trong đó có 3 trường hợp đau cấp cứu, chạy thận và 8 trường hợp là chuyển dạ sinh đẻ trong mưa lũ.
Ngoài ra, chúng tôi đã tổ chức quyên góp trong cán bộ chiến sĩ và vận động các nhà hảo tâm.
Quyên góp trên 1.000 suất quà.
Mỗi suất quà trị giá 100.000 đồng.
Tất cả trị giá khoảng.
một trăm linh triệu đồng
Lực lượng công an các xã ngoài việc ứng trực để giúp đỡ nhân dân.
Đã vận động các nhu yếu phẩm để cứu nhân dân trong lũ.
Hy vọng rằng với tất cả sự nỗ lực, tấm chân tình của cán bộ chiến sĩ công an Quảng Trị.
Qua những bữa ăn, những suất nhu yếu phẩm sẽ góp phần giúp người dân vượt qua những khó khăn trước mắt.
Giúp họ ấm áp hơn khi dòng nước lũ hung dữ đang tiếp tục tràn về.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Để có tiền tiêu xài, Nguyễn Lâm đã rủ một đối tượng khác cùng sát hại mẹ mình.
Công an tỉnh Phú Yên vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Lâm.
Sinh năm 2002, trú khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa.
Và một đối tượng khác sinh năm 2006, chú xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa về hành vi giết người.
Sáng ngày 12 tháng 10, Nguyễn Lâm rủ một đối tượng cùng đi giết bà Trần Thị Thu Liễu.
Là mẹ ruột của Lâm để lấy tiền tiêu xài.
Nhân lúc bà Liễu mất cảnh giác, Lâm đã dùng dao đâm hàng chục nhát vào người bà Liễu.
Sau đó cả hai xiết cổ bà Liễu cho đến chết.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã lục lấy tài sản trên người bà Liễu gồm 3,2 triệu đồng.
Một đôi bông tai và một điện thoại di động rồi lên xe tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành khoanh vùng, sàng lọc đối tượng nghi vấn và phát hiện hai đối tượng.
Khi cả hai đang ở thành phố Tuy Hòa.
Phần tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Thưa quý vị, ngày 13 tháng 10, Công an quận Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lập hồ sơ sàng lọc xử lý
Người được phát hiện dương tính với ma túy trong hai đợt kiểm tra 11 khách sạn.
Và một phòng thu âm trên địa bàn.
Theo đó, rạng sáng cùng ngày, Công an quận Bình Tân, tp Hcm đồng loạt ập kiểm tra 6 khách sạn.
trên địa bàn phường bình hương
Hòa B và Bình Trị Đông B, phát hiện 31 người dương tính với ma túy.
Tại khách sạn Phương Đông và khách sạn Lan Anh, phường Bình Hưng Hòa B.
Công an đưa 22 người, 8 xe máy cùng 8 bộ dụng cụ sử dụng ma túy về trụ sở lập biên bản làm rõ.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân.
Tp hcm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan cũng đã phát hiện 37 người dương tính với ma túy.
Hiện công an quận Bình Tân đang sàng lọc xử lý các đối tượng và cơ sở kinh doanh vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 13 tháng 10, đại diện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Long An cho biết.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về việc đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả năm 2000.
Lực lượng chống buôn lậu của đơn vị đã bắt hai đối tượng có hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào lúc 23 h ngày 9 tháng 10, trên đoạn đường quốc lộ 62 thuộc ấp 5.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An, lực lượng chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là.
Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1965, ngụ ấp Phước Tỉnh, xã Long Hiệp, huyện Bến Lức, tỉnh Long An và Võ Văn Quân.
Sinh năm 1983, ngụ ấp 4 xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh, tp hcm, có hành vi vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ là 7.100 gói thuốc lá ngoại các loại.
Một xe ô tô biển kiểm soát 51F 30954 là phương tiện vận chuyển. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo tuyệt đối về an ninh trật tự, an toàn giao thông trong đợt diễn ra Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày này, Công an Tp Hcm liên tục tổ chức các cuộc tuần tra, kiểm soát các loại phương tiện giao thông và trấn áp tội phạm.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, tp hcm.
Tại buổi kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông An Lạc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm đã phát hiện 4 trường hợp điều khiển xe hai bánh vi phạm giao thông. Thằng nhỏ nó bệnh rồi, nó bị xe.
Những ngày này, nhiều băng rôn tuyên truyền hưởng ứng Đại hội Đảng của thành phố đã được bố trí lắp đặt khắp nơi.
Qua đó người dân cũng nắm và quan tâm đến sự kiện trọng đại này.
Chính vì vậy, những đợt chấn chỉnh xử lý vi phạm giao thông.
Đang được người dân quan tâm ủng hộ. Đại hội đảng sắp tới, mình thấy mấy ảnh cũng ra quân mạnh mẽ đó, mà an toàn giao thông cũng bình thường.
Dịp này, công an thành phố cũng tập trung truy quét đấu tranh với các loại tội phạm.
Quyết tâm triệt phá băng nhóm tội phạm, kéo giảm tội phạm hình sự và không để tội phạm ẩn náu.
Đảm bảo an toàn Đại hội Đảng thành phố và Đại hội Đảng toàn quốc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông là bằng một quyết tâm chính trị cao nhất.
Chúng tôi sẽ nỗ lực hết mình để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong đợt ra quân cao điểm này.
Theo đó thì chúng tôi sẽ tiến hành rà soát và điều tra cơ bản lại toàn tuyến trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đó là chúng tôi sẽ chấm chọn những điểm trọng tâm, trọng điểm.
Từ đó mà xây dựng phương án bố trí lực lượng phù hợp và đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ.
Để có thể tập trung thực hiện có hiệu quả về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đợt cao điểm này, các đơn vị triển khai đồng bộ các biện pháp rà soát.
Nhận diện các đối tượng có điều kiện khả năng hoặc có biểu hiện nghi vấn.
Để có các biện pháp quản lý, đối sách xử lý kịp thời.
Không để cho các đối tượng có điều kiện hoạt động phạm tội.
Không để phát sinh ra các điểm nóng về an ninh trật tự.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn và hướng tới một kỳ đại hội đảng bộ thành công tốt đẹp.
Một mặt quyết tâm đấu tranh xử lý nghiêm các loại tội phạm và các lỗi vi phạm giao thông.
Thì Công an tp hcm cũng đề nghị người dân hưởng ứng không vi phạm pháp luật.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông.
Sáng nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ đón đoàn tàu đầu tiên của dự án xây dựng tuyến metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên, đánh dấu bước chuyển quan trọng của dự án sang giai đoạn thử nghiệm vận hành.
Tuyến metro số 1 có 17 đoàn tàu được sản xuất tại Nhật Bản.
Đoàn tàu đầu tiên đã cập cảng thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 8 tháng 10.
Sau đó được di chuyển về depo Long Bình, quận.
Giai đoạn đầu, Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm nhận vào vận hành loại tàu có 3 toa.
Dài 61,5 m, có sức chở 930 khách, 147 khách ngồi, 783 khách đứng.
Tàu có tốc độ tối đa là 110 km mỗi giờ khi đi trên cao và 80 km mỗi giờ khi chạy ngầm.
Tàu metro được chạy thử theo ba giai đoạn.
Bước đầu chạy thử trên đoạn Bình Thái Depo Long Bình, quận 9.
Kế đến là từ ga Bình Thái đến ga Văn Thánh, quận 2.
Đến đầu năm 2021, tàu chạy thử giai đoạn cuối từ ga Văn Thánh đến ga Bến Thành, quận 1.
Sự kiện đoàn tàu đầu tiên được nhập khẩu đưa vào thử nghiệm vận hành thành công.
Và tiếp tục triển khai đưa toàn bộ 17 đoàn tàu về phục vụ dự án.
Là một minh chứng cho sự nỗ lực hợp tác, phối hợp hiệu quả.
Giữa các kỹ sư chuyên gia Việt Nam và Nhật Bản để thực hiện một dự án giao thông quan trọng.
Mang tính tiên phong trong lĩnh vực đường sắt đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam.
Chúng ta đến đây không chỉ đón đoàn tàu đầu tiên của tuyến Metro số 1.
Mà còn cùng nhau hướng về những cột mốc quan trọng tiếp theo của dự án.
Đó là việc bàn giao các đoàn tàu tiếp theo.
Và đảm bảo mục tiêu đưa dự án vào vận hành cuối năm 2025.
Thành phố sẽ tạo nhiều điều kiện hơn nữa để tuyến metro số 1 hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Và đặc biệt là đến ngày.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh được đi trên những toa tàu được chế tạo tại Nhật Bản.
Và vận hành bởi công nghệ kỹ thuật Nhật Bản.
Tôi tin rằng tuyến metro số 1 sẽ tạo thêm nhịp cầu giao lưu giữa thành phố Hồ Chí Minh và Nhật Bản.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm ông Nguyễn Thành Phong.
Cũng đề nghị các chủ đầu tư, các nhà thầu đẩy nhanh tiến độ thi công theo kế hoạch.
Song vẫn phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định.
Đồng thời các đơn vị cần tiến hành rà soát báo cáo các khó khăn để kịp thời tìm cách giải quyết.
Trạm biến áp 500 kV và đường dây 220 500 kV kết hợp với nhà máy điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam 400.
MW vừa được khánh thành, góp phần hiện thực hóa nghị quyết 115 của Chính phủ.
Đưa Ninh Thuận trở thành trung tâm năng lượng tái tạo của quốc gia có tầm cỡ trong khu vực.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận và Trung Nam Group vừa tổ chức lễ khánh thành dự án.
Trạm biến áp 500 kV và đường dây 220.
Trên 500 kV kết hợp nhà máy điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam 450 MW.
Đây là sự kiện mang ý nghĩa quan trọng, là công trình lớn chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Thuận.
lần thứ mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Dự án với tổng vốn đầu tư 12.000 tỷ đồng, được triển khai trên diện tích 557 hectare.
Dự án khởi công từ giữa tháng 5 năm 2020 với sự tham gia của hơn 8.000 cán bộ kỹ sư công nhân.
Sau 102 ngày thi công xuyên suốt không kể ngày đêm, đến nay dự án đã khánh thành. Những sáng kiến của lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận chính là kim chỉ nam trong quyết định kêu gọi đầu tư hình thức xã hội hóa nhà máy điện mặt trời 450 MW kết hợp một trạm biến áp và đường dây 500. Yếu tố có thể giải tỏa công suất cả khu vực và hạ tầng lưới điện từ 110 lên 220 và đẩy lên 500. Việc hoàn thành và đưa vào.
Trạm biến áp 500 kV và đường dây 220 trên 500 kV kết hợp nhà máy điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam 450 MW.
Góp phần thực hiện hóa nghị quyết 115 của Chính phủ, đưa Ninh Thuận trở thành trung tâm năng lượng tái tạo của quốc gia.
Đóng góp quan trọng vào việc giải tỏa công suất các nhà máy năng lượng tái tạo tại khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tránh tình trạng giảm phát gây thiệt hại cho các nhà máy hàng ngàn tỷ đồng mỗi năm.
Góp phần giải quyết tình trạng cả nước thiếu điện nhưng năng lượng tái tạo lại đang giảm phát.
Thành đưa vào sử dụng trạm biến áp 500 kV và đường dây 220 trên 500 kV kết hợp nhà máy điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam.
Được xem là dấu mốc lịch sử của ngành năng lượng Việt Nam khi doanh nghiệp tư nhân tham gia đầu tư hạ tầng truyền tải năng lượng.
Quan đến vấn đề về y tế và sức khỏe, sáng ngày 13 tháng 10, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa thực hiện ECMO, còn gọi là máy tim phổi nhân tạo để cứu sống bé gái 31 tháng tuổi bị tim bẩm sinh.
Đây là lần đầu tiên kỹ thuật ECMO được tiến hành song song với phẫu thuật ngoại khoa để cứu sống bệnh nhân trong tình trạng đã tím tái, suy kiệt do bệnh tim bẩm sinh.
Cháu bé bị tình trạng tim mạch tứ chứng Fallot bẩm sinh, nhập viện trong tình trạng rất nặng, suy dinh dưỡng, cơ thể tím tái.
Ca mổ tim ngày 22 tháng 9 đã may mắn sửa chữa thành công những di tật tim của bé.
Tuy nhiên, do được mổ trễ nên thất trái của em bé yếu, chức năng tim phổi thận đều bị suy giảm, có nguy cơ tử vong cao nên các bác sĩ quyết định sử dụng ECMO, kỹ thuật oxy hóa máu qua màng ngoài cơ thể.
Dù vậy, cơ hội thành công đối với bệnh nhân rất thấp do đây là lần đầu tiên các bác sĩ ngoại khoa trực tiếp thực hiện kỹ thuật này.
Bệnh nhân lại là một em bé nhẹ ký có nhiều tổn thương.
May mắn, cháu bé đáp ứng với kỹ thuật này và đã qua giai đoạn nguy hiểm, có thể xuất viện vào tuần.